Tại thành phố Hồ Chí Minh, chính sách về thẻ xanh vaccine được Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phạm Văn Mãi đề cập chính thức với Trung ương.
Tại cuộc họp với Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và tổ công tác đặc biệt của Chính phủ vào chiều qua ngày 7 tháng 9.
Tuy nhiên, việc sử dụng thẻ này đối với tiêu chí cụ thể chưa được cập nhật.
Thành phố Hồ Chí Minh là một thành phố dịch vụ, cho nên cách tiếp cận của thành phố là phải an toàn.
Người tham gia các hoạt động phải an toàn, địa điểm an toàn với những tiêu chí dựa trên nền tảng là vaccine và các biện pháp an toàn khác.
Thành phố có đề xuất thẻ xanh Covid sẽ có tiêu chí, nhưng hiện tại nhóm chuyên gia y tế cùng với nhóm chuyên gia kinh tế đang thiết kế lại.
Ông Phạm Văn Mãi nói, trước đó, tại cuộc họp với tổ công tác tổ chức cung ứng và tiêm vaccine phòng COVID-19.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Dương Anh Đức cho biết, thành phố nghiên cứu nới lỏng yêu cầu giãn cách xã hội đối với đối tượng là những người đã tiêm 1, 2 mũi vaccine phòng COVID-19.
Tuy nhiên, trước mắt Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các đơn vị còn lại có tỷ lệ tiêm mũi 1 thấp cần phải khẩn trương tiêm mũi 1 và tiêm mũi 2 cho người đã tới hạn.
Theo ông Dương Anh Đức, đây là bước chuẩn bị quan trọng để quay trở lại sản xuất khi Thành phố Hồ Chí Minh sử dụng thẻ xanh vaccine.
Theo kế hoạch, từ nay đến 15 tháng 9, thành phố cần tiêm khoảng 2 triệu liều vaccine nên cần phải đẩy nhanh tiến độ trên mọi hướng.
Tăng cường tiêm vaccine ban đêm, việc tiêm vaccine không phân biệt người dân thường trú hay tạm trú, ngành nghề gì.
Cũng theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Dương Anh Đức, các trường hợp F0 khỏi bệnh thuộc đối tượng hoãn tiêm trong vòng 6 tháng.
Thời gian tới, nhóm này cũng sẽ được xếp tương đương với người đã tiêm hai mũi vaccine để tham gia các hoạt động.